Trường Đại học Tôn Đức Thắng đã tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm thành lập trường, ngày 24 tháng 9 năm 1997, ngày 24 tháng 9 năm 2000.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến dự buổi lễ.
Trường Đại học Tôn Đức Thắng là trường đại học công lập, trực thuộc Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Sau 20 năm thành lập, nhà trường đã có bước phát triển với nhiều thành tựu, trở thành đại học công lập hình mẫu về tự chủ đại học.
Một trung tâm giáo dục và khoa học công nghệ lớn của cả nước, đào tạo nhân lực với chuẩn đầu ra và chất lượng tầm quốc tế.
Dịp này, trường Đại học Tôn Đức Thắng cũng được Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tặng thưởng huân chương hữu nghị.
Vì những đóng góp trong công tác đào tạo và cấp học bổng cho sinh viên Lào.